Tiếp tục chuyến thăm chính thức Hàn Quốc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã rời thành phố Busan đến thủ đô Seoul.
Tại sân bay Seongnam ở thủ đô Seoul, Hàn Quốc, lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã được tổ chức trang trọng với sự tham dự của các đại biểu Hàn Quốc và Việt Nam.
Cùng đông đảo cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Sau lễ đón tại sân bay Seongnam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến thăm.
Gặp gỡ với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Hàn Quốc.